Vừa qua trên quốc lộ 1A đoạn qua địa phận xã Thạch Bình, thành phố Hà Tĩnh đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô con và xe máy làm một người bị thương nặng.
Tại hiện trường, xe ô tô 4 chỗ biển kiểm soát 37A00143 do anh Nguyễn Xuân Nam sinh năm 1986, trú tại xã Diễn Vạn, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An điều khiển, chạy hướng Bắc Nam, bất ngờ va chạm với xe máy biển kiểm soát 38M1 11020 do anh Nguyễn Ngọc Hoàng sinh năm 1991, trú tại xã Thạch Kênh, huyện Thạch Hà điều khiển đi ngược chiều, khiến ô tô mất lái, lao vào xe lu đỗ bên đường và xe máy hư hỏng nặng.
Anh Nguyễn Ngọc Hoàng bị thương nặng, được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Đa khoa Hà Tĩnh. Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Tĩnh đã có mặt kịp thời điều tiết giao thông và điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn trên.